Ngân hàng Phát triển châu Á ADB đã phê duyệt khoản viện trợ 2,5 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ chính phủ Việt Nam.
Cung cấp các dịch vụ cứu trợ khẩn cấp và nhân đạo cho người dân bị ảnh hưởng bởi các đợt lũ lụt gần đây ở miền Trung.
Khoản viện trợ không hoàn lại này được tài trợ từ Quỹ ứng phó thảm họa châu Á-Thái Bình Dương.
Được thiết lập để hỗ trợ cho các quốc gia thành viên đang phát triển của Ngân hàng Phát triển châu Á ADB.
Bị ảnh hưởng bởi thảm họa thiên tai nặng nề.
Ngoài ra, ADB đang phối hợp chặt chẽ với các đối tác phát triển khác để hỗ trợ những nỗ lực cứu trợ thảm họa của chính phủ.
Bao gồm đánh giá tác động của thiên tai và nhu cầu hỗ trợ ở các tỉnh miền Trung.